5G là cơ hội để Việt Nam thay đổi thứ hạng công nghệ thông tin trên thế giới.
Việt Nam sẽ là một trong những nước đầu tiên triển khai 5G từ đầu tháng 5 năm hai nghìn.
Viettel đang triển khai lắp đặt 3 trạm 5G để phát sóng thử nghiệm tại Hà Nội từ đầu tháng 4.
Dự kiến đầu tháng 5 năm 2019, những trạm này sẽ chính thức phát sóng.
Tiếp đó, trong tháng 6 năm 2019, 70 trạm 5G sẽ được Viettel triển khai thử nghiệm tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
để đánh giá vùng phủ dung lượng, tốc độ tối đa để chuẩn bị cho triển khai mạng 5G trên diện rộng.
Như vậy, cùng với Hàn Quốc, quốc gia đầu tiên thương mại hóa mạng 5G vào ngày 5 tháng 4 vừa qua.
Việt Nam là quốc gia tiếp theo triển khai đưa vào sử dụng công nghệ 5G.
Công nghệ tiên tiến cho phép kết nối gần như tức thời, nhanh gấp 20 lần so với tốc độ 4G hiện tại.